Không để tuổi già ngăn cản giấc mơ vào đại học, ông Paterno đăng ký vào Đại học Palermo để lấy bằng lịch sử và triết học khi đã ở tuổi ngoài 90. Ông tự nhủ, bây giờ hoặc là không bao giờ.
Sau 3 năm miệt mài đèn sách, cuối cùng ông cũng tốt nghiệp vào ngày 29 tháng 7 vừa qua. Mặc dù nhiều tuổi hơn các bạn đồng môn tới 70 tuổi, nhưng ông Paterno vẫn đạt thành tích học tập đáng nể với số điểm tốt nghiệp cao nhất lớp.
Tôi cũng chỉ là một sinh viên bình thường như bao sinh viên khác. Trong 2 năm đầu tiên, tôi có cơ hội làm bài kiểm tra trên lớp. Đó là một khoảng thời gian tuyệt vời. Đại dịch Covid-19 đã khiến tôi gặp một số khó khăn vì người già như chúng tôi không cảm thấy thoải mái với các hệ thống mới, với truyền hình và với mọi thứ liên quan đến công nghệ.
Sự khiêm nhường của ông Paterno khiến bạn cùng lớp vô cùng nể phục.
Điều tôi thích nhất ở ông Paterno là tinh thần ham học hỏi. Ông ấy 96 tuổi rồi mà vẫn kiên trì với mục tiêu của mình.
Không giống như những sinh viên cùng lớp ở độ tuổi 20, ông Paterno chỉ dùng máy đánh chữ, học theo cách truyền thống là từ sách vở, chứ không phải Google.
Vì thế ông chẳng bao giờ phải bận tâm đến việc đường truyền internet không ổn định hay hết pin, không nghỉ xả hơi vào cuối tuần hay tiệc tùng với bạn.
Bè, ngày nào ông Paterno cũng cần mẫn ngồi học với chiếc máy đánh chữ kiểu cổ cho tới tận nửa đêm.
Tôi biết là ở tuổi của tôi, có được tấm bằng đại học là quá muộn, nhưng tôi vẫn muốn biết xem mình có làm được không.
Tôi muốn biết môi trường học tập như thế nào và giáo viên sẽ phản ứng thế nào với một học sinh nhiều tuổi như tôi.
Sau chiến tranh, cả nước tập trung vào công cuộc tái thiết, mọi người lao vào làm việc, nhưng ông Paterno vẫn đau đáu chuyện học hành.
Ông hoàn thành chương trình học cấp 3 vào năm 31 tuổi. Một lần nữa, giấc mơ được học cao hơn của ông phải gác lại trong suốt một thời gian dài sau đó.
Ông Paterno kết hôn từ năm 23 tuổi và có hai con. Ba trong số bốn người cháu của ông đều học trường đại học Palermo.
Ông bắt đầu sử dụng máy đánh chữ từ năm 1984, đó là món quà mà mẹ ông đã tặng ông nhân dịp nghỉ hưu.
Dịch Covid-19 bùng phát, các trường đại học tạm đóng cửa.
Ông Paterno buộc phải học cách sử dụng laptop. Máy tính không phải là sở thích của.
ông paterno bắt đầu sử dụng máy đánh chữ từ năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn đó là món quà mà mẹ ông đã tặng ông nhân dịp nghỉ hưu
Tôi hài lòng với bài thi của ông, chúc mừng ông đã nỗ lực cho kỳ thi.
Ông là tấm gương sáng về tinh thần ham học hỏi đối với các sinh viên trẻ tuổi bây giờ.
Thầy giáo Rizzuto đã nói như vậy trước khi hạ bút chấm cho ông Paterno điểm A.
Italia dỡ bỏ lệnh phong tỏa, ông Paterno có thể trực tiếp tham dự lễ tốt nghiệp mà ông đã mong chờ suốt cả cuộc đời.
Tất nhiên là chỉ với một số ít người tham dự.
Mặc dù thứ virus chết người kia có thể dễ dàng gây tổn thương cho những người cao tuổi.
Nhưng có lẽ nó cũng phải chịu khuất phục trước ý chí của người cựu chiến binh đã từng được tôi luyện từ Thế chiến thứ hai.
Vượt qua chiến tranh, vượt qua đại dịch, điều gì đang chờ đợi ông Paterno ở phía trước?
Dự định trong tương lai của tôi là viết và đọc những cuốn sách mà tôi chưa có cơ hội được đọc.
Ngày tốt nghiệp của ông Paterno trùng với một ngày đặc biệt, đó là kỷ niệm 14 năm ngày mất của vợ ông.
Bà Stefana Battaglia qua đời vào ngày 29 tháng 7.
Năm 2006, tấm bằng đại học có lẽ là món quà tinh thần đẹp nhất mà ông gửi tới người vợ quá cố của mình.